Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc, 116,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 750 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, ở vùng biển ngoài khơi phía nam các tỉnh từ Trà Vinh đến Cà Mau và Cà Mau đến Kiên Giang tiếp tục có mưa rông, gió giật cấp 6 đến cấp 7.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và mạnh lên.
Cách bờ biển Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm do bão gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng từ 11 đến 15 độ vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
đi vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ với sức gió mạnh nhất cấp 11, cấp 12, giật cấp 15 và yếu dần.
Đến 16 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,9 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông, trên đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ và khu vực Nam Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 70 km một giờ, giật cấp 10.